Tính đến 13 giờ ngày hôm nay, Hà Nội đã rà soát thống kê được gần 54.000 người từ Đà Nẵng về Hà Nội.
Từ ngày 8 tháng 7 và đang được tiến hành lấy mẫu xét nghiệm.
Để hạn chế lây nhiễm ngoài cộng đồng thì tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 Hà Nội.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung yêu cầu dừng triệt để hoạt động đông người và các quán bar, karaoke.
Các quán nước vỉa hè cũng dừng hoạt động, các nhà hàng siêu thị phải thực hiện giãn cách xã hội.
Bắt đầu từ giờ ngày 1 tháng 8.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung cũng yêu cầu tiếp tục rà soát người về từ Đà Nẵng.
Và phải được hoàn thành xét nghiệm trong ngày 1 tháng 8.
Đồng chí cũng kêu gọi người dân đeo khẩu trang, sát khuẩn tay nơi công cộng.
Các đơn vị trong thành phố phải khởi động lại quy trình phòng chống dịch bệnh COVID-19 như là giai đoạn 1.
Tính đến ngày hôm nay, thành phố Hà Nội đã xét nghiệm nhanh cho gần 19 trường hợp về từ Đà Nẵng.
Trong đó ghi nhận hai trường hợp dương tính là bệnh nhân 23 tuổi và bệnh nhân 76 tuổi.